Kính chào quý vị đang theo dõi chương trình trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Nga Vũ rất vui được đồng hành cùng với quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Vừa rồi là nội dung chính sẽ có trong chương
Trình, còn sau đây sẽ là nội dung chi tiết. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là tin tức liên quan đến công tác phòng biến chủng mới Omicron của Việt Nam.
Mới đây, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam ký công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19, kiểm soát biến thể mới Omicron.
Theo công điện, đã có cơ sở khá rõ để đánh giá Omicron lây lan nhanh hơn nhiều, trong khi chưa có cơ sở để xác định độc lực thấp hơn so với Delta.
Các nghiên cứu chỉ ra rằng, ngay sau khi đã được tiêm vaccine đủ hai mũi, nguy cơ mắc bệnh do Omicron vẫn cao hơn đáng kể so với Delta.
Kể cả trong trường hợp độc lực của Omicron thấp hơn Delta, nhưng với tốc độ lây lan nhanh, hệ thống y tế có nguy cơ quá tải, dẫn tới tử vong nhiều người.
Trong nước, dù chưa phát hiện ca nhiễm Omicron, nhưng số người mắc bệnh, số bệnh nhân nặng, bệnh nhân tử vong vẫn có xu hướng gia tăng.
Và hệ thống y tế ở một số địa phương đã quá tải, cần chi viện từ trung ương và các địa phương khác.
Trước tình hình đó và khả năng Omicron sẽ xuất hiện ở nước ta là rất cao, Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế bám sát diễn biến dịch bệnh trên thế giới.
Kịp thời có chỉ đạo, hướng dẫn và báo cáo Thủ tướng chỉ đạo các biện pháp cần thiết phù hợp, không để bị động, bất ngờ.
Không để quá tải hệ thống y tế trên diện rộng, khẩn trương hướng dẫn về đánh giá cấp độ dịch và các biện pháp phòng chống dịch cần thiết.
Cho phù hợp với diễn biến dịch bệnh, thời tiết mùa đông và nguy cơ Omicron, tăng cường chỉ đạo công tác giám sát dịch tễ nhằm phát hiện sớm các biến thể mới.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành tăng cường chỉ đạo các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Căn cứ tình hình cụ thể trong từng lĩnh vực, từng địa phương có thể thống nhất với Bộ Y tế để nâng cấp độ dịch.
So với cấp độ dịch được xác định theo hướng dẫn hiện hành của Bộ Y tế.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành chỉ đạo, hướng dẫn tập huấn, tăng cường tổ chức điều trị tại nhà.
Tại cơ sở, tránh tình trạng dồn lên gây quá tải bệnh viện tuyến trên, ra soát, chủ động tăng cường năng lực hệ thống y tế ở tất cả các tuyến.
Có kế hoạch rõ ràng với các kịch bản cụ thể, không để bị động, tuyệt đối không để tình trạng người dân xét nghiệm.
Có kết quả dương tính mà không tiếp cận được dịch vụ y tế, không được cấp phát thuốc, không được quản lý theo dõi sức khỏe.
Thưa quý vị, trong một tuần gần đây, mỗi ngày nước ta có khoảng 10 tỉnh, thành phố ghi nhận trên 500 ca mắc mới.
Trong giai đoạn này, các địa phương vừa chịu áp lực lớn về số ca mắc, vừa phải tăng cường việc kiểm soát biến chủng Omicron.
Số ca nhiễm trung bình trong một tuần qua tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh có xu hướng cao, tương đương nhau.
Trung bình ca nhiễm trong 7 ngày qua ở Hà Nội là 924, thành phố Hồ Chí Minh là 1.061 ca.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, theo số liệu thực tế người dân cư trú trên địa bàn do Sở Thông tin và Truyền thông cung cấp.
Dân số thành phố là 9.145.000 người.
Tổng số ca nhiễm trong 7 ngày qua là 7.
Như vậy trung bình 100.000 dân thì có khoảng 81 ca nhiễm.
Tại Hà Nội, nếu lấy tổng dân số là 8 triệu.
Số liệu công bố ngày 1 tháng 4 năm 2019, tổng số ca nhiễm trong 7 ngày qua là 6.468 ca.
Trung bình 100.000 dân thì có khoảng hơn 80 ca nhiễm.
Hiện hai thành phố đều tích cực triển khai giải pháp phòng chống dịch, tăng cường hệ thống điều trị và tiêm vaccine cho người nguy cơ cao.
Tính, không phải chờ xét nghiệm RT-PCR. Trong một tuần gần đây, số ca mắc COVID-19 ở tỉnh Bến Tre liên tục tăng nhanh, có ngày vượt mốc 1.000 F0.
Theo nhận định của ngành y tế tỉnh này, mầm bệnh đã lưu hành cao trong cộng đồng.
Số bệnh nhân có nguy cơ chuyển nặng tăng mỗi ngày, đã ghi nhận các trường hợp F tử vong tại nhà.
Tuy nhiên, theo đánh giá của ngành chuyên môn, tình hình dịch cơ bản được kiểm soát trên phạm vi tỉnh.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, mới đây, tỉnh Quảng Ninh ghi nhận 71 ca mắc mới trong cộng đồng.
Trong ngày hôm qua tại đây có 105 ca mắc ở thị xã Đông Triều, thị xã Quảng Yên, thành phố Hạ Long, thành phố Uông Bí, thành phố Cẩm Phả.
Và hiện đang có 151 F được điều trị tại nhà.
Cụ thể, xã Đông Triều ghi nhận 36 bệnh nhân COVID-19, trong đó có 8 ca đã được quản lý, cách ly từ trước.
Tám ca phát hiện trong cộng đồng gồm 8 trường hợp tại phường Mạo Khê, 14 ca là công nhân, 2 trường hợp là người bán hàng tại chợ Mạo Khê.
Đi về từ chợ Long Biên, Hà Nội.
Thị xã Quảng Yên có 32 ca mắc trong ngày, trong đó một ca là F1 tại phường Quảng Yên đã được quản lý, cách ly liên quan ổ dịch khu công nghiệp V-Ship Hải Phòng.
Và 31 trường hợp phát hiện trong cộng đồng là công nhân ở một số công ty.
Đối với thành phố Hạ Long, ghi nhận thêm 24 bệnh nhân, trong đó có 17 ca đã được quản lý, cách ly và 7 ca phát hiện trong khu cộng đồng.
Riêng thành phố Uông Bí có 8 ca mắc trong ngày.
Trong đó có 3 trường hợp được xác định là F1 của những bệnh nhân từ trước đó.
Và 5 ca phát hiện trong cộng đồng.
Còn tại thành phố Cẩm Phả cũng ghi nhận 5 ca mắc trong ngày.
Còn tại Hải Phòng trong ngày hôm qua cũng ghi nhận thêm 256 ca mắc mới.
Nâng tổng số ca mắc tích lũy lên con số là 4.133 ca.
Đáng chú ý tại huyện An Dương ghi nhận 52 bệnh nhân.
Theo đó xuất hiện chùm ca bệnh với 29 trường hợp được phát hiện qua sàng lọc tại công ty Công Trinh, khu công nghiệp An Dương.
Ngoài ra còn có 3 bệnh nhân tự làm xét nghiệm và số còn lại thuộc trường hợp F1.
Còn tại huyện Thủy Nguyên có thêm 69 trường hợp mắc.
Quận Lê Chân ghi nhận 37 ca, 27 ca tại Hồng Bàng, 26 ca tại huyện Cát Hải.
Đối với các quận Ngô Quyền, Hải An, Kiến An, huyện Vĩnh Bảo, An Lão, Tiên Lãng và Kiến Thụy còn ghi nhận thêm 43 ca mắc mới.
Để chuẩn bị cho tình huống ca bệnh nặng gia tăng, ngành y tế thành phố Hải Phòng đã chủ động phương án bảo đảm năng lực cung cấp oxy cho các cơ sở điều trị người bệnh.
Hiện Hải Phòng lắp đặt hệ thống cung cấp oxy khí nén cho 10 bệnh viện tuyến thành phố và tuyến quận huyện với tổng kinh phí 29 tỷ đồng.
Sắp tới sẽ nâng cấp thêm hệ thống này cho 15 cơ sở y tế.
Hiện thành phố Hải Phòng đang ở cấp độ 3, vùng cam, nguy cơ cao.
Toàn thành phố có 10 quận huyện cùng ở cấp độ 3, có 4 huyện đạt cấp độ 1 vùng xanh, bình thường mới và chỉ quận Kiến An đang ở vùng vàng cấp độ 2 nguy cơ trung bình.
Theo cấp xã, phường, thị trấn, toàn thành phố Hải Phòng có đến 18 đến 200.
Địa phương ở cấp độ 4 vùng đỏ nguy cơ rất cao và 64 trên 218 địa phương cấp độ 3.
Xin được chuyển sang các thông tin về dịch COVID-19 tại thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, Hà Nội là địa bàn ghi nhận số ca mắc mới cao hàng đầu cả nước.
Vì thế nên dù chưa mắc COVID-19, nhưng với tâm lý lo lắng, một số người dân đã chi tiền mua các loại thuốc được quảng cáo là chữa khỏi COVID-19.
Với giá từ vài triệu đến chục triệu đồng một hộp theo đường xách tay.
Tiến sĩ bác sĩ Hoàng Thanh Tuấn.
Viện Bỏng Quốc gia Lê Hữu Trác quản lý, điều hành group mang tên nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị F0 tại nhà với hơn 22.000 thành viên.
Thực tế qua quá trình tư vấn hỗ trợ F, bác sĩ Tuấn gặp rất nhiều trường hợp người dân mua các loại thuốc không rõ nguồn gốc.
Lợi dụng tâm lý người dân lo lắng khi thấy dịch bệnh kéo dài, số ca mắc tăng lên mỗi ngày.
Một số đối tượng đã tìm cách lôi kéo người dân mua các đơn thuốc hay dụng cụ không cần thiết dưới mác phòng chống điều trị COVID-19.
Theo bác sĩ Tuấn, không chỉ bệnh nhân Covid-19 mà còn có nhiều người chưa F cũng là tích trữ rất nhiều thuốc trong nhà.
Thuốc thường được quảng cáo là hàng xách tay của Nga, Trung Quốc.
Lúc đầu giá bình thường, nhưng sau khi quảng cáo là thuốc ức chế virus, tăng cường đề kháng, giảm tối đa lây nhiễm và điều trị COVID-19.
Giá thuốc được thổi lên 7 đến 9 triệu đồng, thậm chí là 10 triệu đồng một hộp.
Tuy nhiên, theo bác sĩ Tuấn, người dân tuyệt đối không nên mua những loại thuốc trên.
Anh giải thích, sử dụng thuốc phải theo sự hướng dẫn và kê đơn của bác sĩ.
Bên cạnh đó, các loại thuốc phải có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Do các loại thuốc này bị đẩy giá lên cao như vậy dễ bị làm giả, hàng nhái, rất nguy hiểm.
Anh cũng cảnh báo tình trạng người dân mua thuốc theo đơn trên mạng.
Các đơn thuốc được kê tùy theo tình trạng, thể trạng của mỗi người và từng giai đoạn bệnh.
Không thể áp dụng chung đơn thuốc cho tất cả mọi người, bác sĩ nhấn mạnh.
Ngoài ra, bác sĩ Tuấn nhận định, bên cạnh việc tự mua thuốc.
Người dân còn có tâm lý tích trữ bình oxy, máy tạo oxy dù chưa mắc Covid-19 hoặc chưa có triệu chứng.
Việc tích trữ này có thể gây ra tình trạng khan hiếm oxy.
Khiến nhiều người chuyển nặng không tiếp cận được nguồn oxy lúc cần.
Bác sĩ khuyến cáo, việc bỏ ra hàng chục triệu mua thuốc rất lãng phí.
Và đôi khi mua nhầm thuốc giả còn gây nguy hiểm.
Hiện tại nước ta đang có nhiều thuốc kháng virus SARS-CoV-2 hiệu quả, miễn phí.
Vì vậy người dân nên dừng việc mua thuốc theo việc truyền miệng để tránh tiền mất tật mang.
Xin được chuyển sang phần tin tức thế giới.
Thưa quý vị, mới đây Bộ trưởng Y tế Đức là Karl Lauterbach loại trừ khả năng áp phong tỏa dịp Giáng sinh.
Nhưng cảnh báo đợt bùng phát COVID-19 thứ năm không thể ngăn chặn được nữa.
Bộ trưởng Lauterbach cho biết sẽ không có lệnh phong tỏa nào được áp đặt trước Giáng sinh.
Nhưng chúng ta sẽ phải chứng kiến đợt bùng phát COVID-19 thứ năm.
Chúng ta đã vượt quá nhiều mốc quan trọng về số ca nhiễm biến chủng Omicron, không thể ngăn.
Hoàn toàn làn sóng này được nữa.
Một cuộc phỏng vấn khác với báo Bild, Lauterbach nói thêm rằng.
Ông không mong đợi sẽ có một lệnh phong tỏa cứng sau kỳ nghỉ.
Trong khi đó, nước láng giềng Hà Lan thông báo bắt đầu phong tỏa từ hôm qua.
Cho đến ít nhất là ngày 14 tháng 1 nhằm đối phó với biến chủng Omicron.
Dù vậy, chính phủ Đức vẫn cần làm rõ với người dân về những gì sẽ được.
Và không được phép làm trong kỳ nghỉ lễ sắp tới.
Lauterbach cho biết thêm, song không nên chi tiết về các biện pháp giới chức đang thảo luận.
Ban cố vấn khoa học của chính phủ cùng ngày cảnh báo cần hạn chế tiếp xúc giữa người dân hơn nữa.
Bởi dữ liệu cho đến nay cho thấy chỉ tiêm mũi vaccine tăng cường là không đủ để ngăn chặn virus lây lan.
Với tốc độ lây lan nhanh chóng của biến chủng Omicron như hiện nay.
Khi số ca nhiễm tăng gấp đôi sau mỗi 2 đến 4 ngày.
Các chuyên gia cảnh báo hệ thống bệnh viện có nguy cơ quá tải.
Đức ngày 19 tháng 12 ghi nhận hơn 29.300 ca nhiễm và 180 ca tử vong.
Theo Viện Robert Koch về truyền nhiễm.
Số ca nhiễm hàng ngày tăng mạnh trong tháng 10 và tháng 11.
Nhưng đã giảm dần kể từ đầu tháng 12.
Bộ trưởng Lauterbach lặp lại lời kêu gọi bắt buộc tiêm chủng trong cuộc phỏng vấn với ARD.
Một chính sách mà Quốc hội Đức sẽ thảo luận vào đầu năm và được Thủ tướng Olaf Scholz ủng hộ.
Tôi tin rằng chúng ta có thể đánh bại Covid-19 nếu chúng ta thu hẹp được khoảng cách tiêm chủng.
Thông qua bắt buộc tiêm vaccine, ông nói.
Còn tại châu Âu, Omicron đang lây lan nhanh.
Khiến chính phủ các nước hết sức lo ngại.
Mới đây, nhiều nước đã bắt đầu siết chặt các biện pháp hạn chế.
Để ngăn đà lây lan của biến chủng Omicron trước nguy cơ hệ thống y tế bị quá tải.
Hà Lan đã trở thành quốc gia châu Âu đầu tiên thông báo áp đặt trở lại lệnh phong tỏa toàn quốc.
Để đối phó với biến chủng Omicron.
Giới chức Hà Lan đã ra chỉ thị đóng cửa toàn bộ cơ sở kinh doanh không thiết yếu.
Các địa điểm văn hóa, các trung tâm thể thao bắt đầu từ ngày 19 tháng 12 cho đến giữa tháng 1 năm sau.
Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte cho biết, Hà Lan khó tránh khỏi làn sóng lây nhiễm COVID-19 thứ năm.
Khi xuất hiện biến chủng có khả năng lây lan cao như Omicron.
Chúng ta phải hành động ngay để ngăn kịch bản tồi tệ nhất.
Nếu không triển khai các biện pháp hạn chế.
Chúng ta có thể đối mặt với một tình hình không thể kiểm soát được ngay đầu tháng 1, Thủ tướng Rutte nói.
Giới nghiên cứu toàn cầu đang chạy đua để giải mã liệu Omicron có độc lực cao hơn hay thấp hơn.
So với các biến chủng trước đó của SARS-CoV-2.
Trong lúc đó, nhiều quốc gia châu Âu khác cũng hành động khẩn cấp để ngăn làn sóng Omicron.
Áo đã ban bố lệnh hạn chế nhập cảnh nghiêm ngặt với những người chưa tiêm vaccine mũi tăng cường.
Tại Đan Mạch, một trong những quốc gia đầu tiên ở châu Âu chứng kiến số ca Covid-19 tăng nhanh.
Do Omicron, các rạp chiếu phim, nhà hát, công viên đã buộc phải đóng cửa.
Đức vào cuối ngày 18 tháng 12 thông báo sẽ bổ sung Anh vào nhóm các nước có nguy cơ cao với COVID-19.
Theo đó, những người nhập cảnh từ Anh sẽ phải cách ly 2 tuần.
Kể cả đã tiêm chủng.
Những gì xảy ra ở Anh, nơi bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi Omicron ở khu vực.
Khiến các nước châu Âu lo ngại một kịch bản tương tự.
Các cố vấn của chính phủ Anh cho rằng.
Số ca nhiễm Omicron báo cáo hiện tại ở nước này có thể chỉ là phần nổi của tảng băng chìm.
Con số lây nhiễm thực tế có thể lên đến hàng chục nghìn ca mỗi ngày.
Bộ trưởng Javid cho biết, chính phủ Anh tin rằng khoảng 60% số ca COVID-19 mới ở Anh là ca nhiễm Omicron.
Trong 2 ngày cuối tuần, Anh đều ghi nhận kỷ lục.
bộ trưởng travis cho biết chính phủ anh đang xem xét mọi phương án vào thời điểm hiện tại
Phần cuối bản tin sẽ là tin tức liên quan đến tình hình COVID-19 tại Anh.
Nơi đang chịu ảnh hưởng nặng nề nhất bởi Omicron.
Trước tình hình đó, giới chức Anh không loại trừ khả năng.
Siết chặt hạn chế trước Giáng sinh trong bối cảnh bùng phát làn sóng COVID-19 mới do biến chủng Omicron.
Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid cho biết.
Chúng tôi đang đánh giá tình hình, nó thay đổi rất nhanh, không có gì chắc chắn trong đại dịch này.
Chúng tôi phải xem xét mọi phương án vào thời điểm hiện tại.
Bộ trưởng Javid cho biết, chính phủ Anh đang xem xét dữ liệu cập nhật từng giờ.
Và tham vấn các cố vấn khoa học.
Thêm rằng còn nhiều điều chưa biết về Omicron.
Nhưng chờ đợi dữ liệu rõ ràng có thể khiến giới chức không kịp phản ứng với tình trạng dịch bệnh.
Thị trưởng London hôm 18 tháng 12 đã ban bố tình trạng sự cố nghiêm trọng.
Để hỗ trợ hệ thống y tế thành phố.
Hơn 100 nghị sĩ thuộc đảng bảo thủ của Thủ tướng Boris Johnson.
đã bỏ phiếu phản đối những biện pháp ứng phó mới của chính phủ hồi đầu tuần trước.
Trong bối cảnh Johnson đang đối mặt với khủng hoảng nghiêm trọng nhất.
Kể từ khi lên nắm chính quyền vì hàng loạt bê bối trong đại dịch.
Anh hôm qua báo cáo thêm 12.000 ca Omicron, nâng tổng số ca nhiễm lên 37.101 ca.
Bộ trưởng Javid cảnh báo số ca nhiễm Omicron thực tế có thể cao hơn nhiều.
Nhận định 60% ca nhiễm mới hiện nay tại Anh là do biến chủng này.
Ít nhất 12 người đã chết vì biến chủng này tính đến ngày 18 tháng 12.
Số ca nhiễm mới được ghi nhận tại Anh trong ngày 19 tháng 12 là 82.886 ca.
Trung bình ca nhiễm mới hàng ngày cũng tăng lên 52% so với một tuần trước đó.
Quý vị thân mến, trước sức tàn phá kinh hoàng của Covid-19, Anh đang soạn dự thảo quy định mới.
Trong đó cấm các hộ gia đình tụ họp trong nhà, ngoại trừ mục đích công việc.
Quán rượu và nhà hàng chỉ được phục vụ ngoài trời.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và quốc tế.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị khán giả quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.